Tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ Hà Nội diễn ra chương trình chung kết toàn quốc và trao giải cuộc thi ý tưởng sáng tạo khởi nghiệp sinh viên lần thứ nhất năm 2016.
Sau 5 tháng phát động và triển khai trên mọi miền đất nước, cuộc thi thu hút 569 ý tưởng từ khắp mọi miền đất nước.
Qua vòng sơ loại và vòng trung khảo khu vực, ban giám khảo đã lựa chọn ra 15 ý tưởng xuất sắc nhất lọt vào vòng chung kết.
Đại diện cho tinh thần khởi nghiệp, sự năng động, sáng tạo của sinh viên Việt Nam trong và ngoài nước.
Những ý tưởng đều xuất phát từ chính thực tế đời sống của các bạn sinh viên.
Chính các bạn đã phát hiện ra những vấn đề đang tồn tại, những nhu cầu hiện có từ thực tế.
Từ đó hình thành và nuôi dưỡng những ý tưởng khởi nghiệp nhằm giải quyết được nhiều bài toán trong cuộc sống.
Tại vòng chung kết toàn quốc, các nhóm thí sinh đã thuyết trình về sản phẩm và trả lời trực tiếp các câu hỏi của ban giám khảo.
Kết quả, ban giám khảo đã chọn ba nhóm ý tưởng xuất sắc nhất thuyết trình trực tiếp trên sân khấu.
Các thí sinh khẳng định sự tự tin, tinh thần sáng tạo, khởi nghiệp, dám nghĩ, dám làm của sinh viên Việt Nam.